Về tình hình dịch COVID-19 trên thế giới, tính đến sáng nay theo giờ Việt Nam.
Toàn cầu đã ghi nhận tổng cộng 20,2 triệu ca bệnh COVID-19, trong đó có hơn 737.000 ca tử vong.
Tuy nhiên, số ca hồi phục đã tăng lên tới hơn 13 triệu ca, tương đương gần 2 phần 3 số ca nhiễm.
Mỹ, Brazil, Ấn Độ vẫn nằm trong nhóm ba nước có số ca nhiễm cao nhất thế giới.
Lần lượt là hơn 5,2 triệu ca, 3 triệu ca và 2,2 triệu ca.
Ba nước này cũng đứng đầu thế giới về số ca hồi phục.
Riêng tại Mỹ, tổng cộng 338.000 trẻ em đã nhiễm virus kể từ đầu đại dịch.
Kết quả báo cáo trên đặt ra một dấu hỏi lớn về việc liệu trẻ em có nguy cơ gặp phải.
Các triệu chứng nghiêm trọng hơn của căn bệnh hay không.
Cùng ngày, Cuba ghi nhận 93 ca mắc mới, trong đó có tới 72 ca được ghi nhận ở thủ đô La Habana.
Tại châu Âu, Nga ghi nhận nhiều ca nhiễm nhất với hơn 892.000 ca.
Trong đó có hơn 15 ca tử vong, tiếp đó là Tây Ban Nha và Vương quốc Anh.
Tại châu Á, Ấn Độ đã ghi nhận hơn 62.000 ca nhiễm, sau Ấn Độ là Iran với hơn 328.000 ca nhiễm.
Riêng tại Đông Nam Á, Philippines là nước đứng đầu về số ca nhiễm.
Tiếp đó là Indonesia, Campuchia, Malaysia.
Việt Nam hiện nằm ngoài nhóm 150 quốc gia vùng lãnh thổ có số ca nhiễm cao nhất toàn cầu.